Kính chào quý vị và các bạn.
Tối qua, Bộ Y tế công bố số người mắc COVID-19 ở Việt Nam thêm 11 ca.
Trong đó có hai du học sinh trở về từ Anh, bốn người đến từ quán bar Buddha.
Ba người trở về từ Tây Ban Nha, một bệnh nhân từng đến bệnh viện Bạch Mai khám bệnh.
Và một trẻ em 10 tuổi.
Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam đã ghi nhận 134 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 17 ca đã khỏi bệnh, chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang được cách ly, điều trị tại các cơ sở y tế trong cả nước.
Tổng số trường hợp nghi ngờ đang theo dõi cách ly là một năm.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi sức khỏe là 46.
Sáng nay, Bộ Y tế cũng thông báo đã xác định được thêm 7 chuyến bay có hành khách mắc COVID-19.
Nhà chức trách Việt Nam đề nghị tất cả hành khách trên các chuyến bay nói trên.
Liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé máy bay có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé trên các chuyến bay này.
Cụ thể, chuyến bay EK 364 của Emirates từ Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Nối từ chuyến EK30 của Emirates từ London đến Dubai.
Chuyến bay SU 290 của Aeroflot từ Moscow đến Hà Nội vào ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Chuyến bay TG 560 của Thai Airways từ Bangkok đến Hà Nội vào ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Nối chuyến từ London.
Chuyến bay BI 381 của Royal Brunei Airlines từ Brunei đến tp Hcm ngày 17 tháng 3 năm 2020.
Nối chuyến từ Malaysia.
Chuyến bay EK 392 của Emirates từ Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 19 tháng 3 năm 2020.
Nối từ chuyến EK4 của Emirates từ London đến Dubai.
Chuyến bay NH831 của All Nippon Airways từ Nhật Bản đến tp Hcm ngày 19 tháng 3 năm 2020.
Nối chuyến từ Hoa Kỳ.
Chuyến bay GL 751 của Japan Airlines từ Tokyo đến Hà Nội vào ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Như vậy, theo thống kê của Bộ Y tế, tính đến nay đã xác định được 28 chuyến bay có hành khách mắc COVID-19.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an về những thông tin vừa rồi.
Còn trên thế giới, theo số liệu cập nhật trên trang Worldometers tính đến sáng nay,
trong đó gần mười tám chín trăm linh tường hợp đã tử vong
Dịch bệnh đã ảnh hưởng tới 197 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó, tâm dịch châu Âu ghi nhận thêm hơn 20.000 ca mắc mới và hơn 1.500 ca tử vong do COVID-19 trong vòng một ngày.
italia ổ dịch của châu âu ngày hai mươi bốn tháng ba ghi nhận thêm năm hai trăm bốn mươi chín ca nhiễm mới và bảy trăm bốn mươi ba ca tử vong

Italia hiện là nước có số ca mắc COVID-19 cao thứ hai thế giới sau Trung Quốc đại lục.
Và có số tử vong do dịch bệnh này cao nhất thế giới với 6.820 ca.
Người đứng đầu cơ quan phòng vệ dân sự Italia thừa nhận số ca mắc COVID-19 trên thực tế có thể đã cao hơn gấp 10 lần con số công bố.
Nguyên nhân là vì Italia chưa thực hiện xét nghiệm nhiều trên quy mô lớn.
Và số lượng những người nhiễm bệnh nhưng không có triệu chứng tại nước này có thể cao hơn nhiều so với các tính toán ban đầu.
Ngày 24 tháng 3, nước Pháp ghi nhận thêm 240 ca tử vong sau 24 giờ, cao hơn kỷ lục vừa được thiết lập một ngày trước tới 54 trường hợp.
Tổng số ca tử vong do virus SARS-CoV-2 tính đến lúc này đã vượt ngưỡng 1.100 người.
Đứng trước tình trạng số ca nhiễm mới tiếp tục tăng cao, Bộ Y tế Pháp cho biết sẽ mở rộng xét nghiệm đối với người dân trong những ngày tới.
Còn tại Tây Ban Nha, tình trạng khan hiếm đồ bảo hộ y tế khiến hơn 5.000 y bác sĩ mắc COVID-19.
Trong lúc số ca tử vong vì dịch tại đây đã lên đến mức hơn 500 ca mỗi ngày.
Cùng ngày, Bộ Y tế Argentina cho biết nước này ghi nhận thêm 86 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là số ca nhiễm mới cao nhất trong một ngày kể từ khi phát hiện trường hợp đầu tiên hồi tháng 3.
Nâng tổng số ca nhiễm bệnh lên 387 người, trong đó có 6 người tử vong.
Trong khi đó, tính tới chiều ngày 24 tháng 3, số ca nhiễm SARS-CoV-2 ở Mỹ là gần 52.000 người và gần 700 người đã tử vong.
Đây cũng là ngày thứ hai liên tiếp Mỹ ghi nhận hơn 100 ca tử vong trong một ngày.